Thưa quý vị, sau khi truy vết thần tốc xác định chính xác nguồn lây của ca bệnh COVID-19.
Do vượt biên nhập cảnh trái phép từ Lào vào Việt Nam.
Ngày hôm qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hải Dương đã ra quyết định khởi tố bị can.
Đối với Đào Duy Tùng, sinh năm 1989, trú tại số 42 phố Hàm Nghi, phường Hải Tân, thành phố Hải Dương.
Về tội làm lây lan dịch bệnh truyền nhiễm nguy hiểm cho người, quy định tại khoản 1 điều 240 Bộ luật hình sự.
Quyết định trên được chuyển sang Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp phê chuẩn theo quy định.
Theo thông tin ban đầu, khoảng cuối tháng 3 năm 2021, Tùng xuất cảnh trái phép từ Việt Nam sang Lào.
Và tiếp xúc với Đảo Anh Tuấn, chú phường Nhị Châu, thành phố Hải Dương, hiện đang lao động tại Lào và một số người khác.
Đến ngày 22 tháng 4, Tùng nhập cảnh trái phép về Việt Nam và lưu trú tại các khách sạn, nhà nghỉ ở thành phố Hải Phòng.
Đến ngày 30 tháng 4, Tùng nhận được điện thoại của Tuấn.
Thông báo là một số người tiếp xúc với Tùng.
Ở bên Lào đã bị mắc covid 19 và Tuấn đang thuộc diện F1.
Lúc này Tùng cũng đã có biểu hiện ho, sốt, đau họng.
Tuy nhiên, Tùng không đến cơ sở y tế gần nhất để khai báo mà tự gọi nhân viên y tế đến chuyển nước và tiêm thuốc.
Đến ngày 6 tháng 5, Tùng có kết quả xét nghiệm dương tính với SARS-CoV-2.
Và được đưa đi điều trị tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới tỉnh Hải Dương.
Xác định trực tiếp vào nơi điều trị của Tùng điều tra làm rõ vụ việc sẽ phải đối mặt với cái nguy cơ lây nhiễm bệnh Covid 19.
Tuy nhiên thì chúng tôi cũng xác định đây là một trong những cái nhiệm vụ chính trị quan trọng.
Việc điều tra làm rõ nguồn lây của đối tượng thì sẽ giúp cho các lực lượng chức năng khoanh vùng.
Và đề ra các cái biện pháp phù hợp, hiệu quả trong công tác phòng chống dịch trên địa bàn tỉnh Hải Dương. Lúc ấy tôi có nhập cảnh trái phép sang bên Lào vì tôi sang đấy là tìm một cái mối làm ăn. Thì trong thời gian tôi tìm hiểu bên đấy thì tôi có nhập cảnh ngược lại về Việt Nam, nhưng mà do cái trong lúc đấy là cái suy nghĩ của tôi là tôi nhập cảnh trái phép và lúc đấy cũng không nghĩ là mình bị bệnh dịch.
Trong quá trình điều tra, truy vết ban đầu, đối tượng Tùng không hợp tác với cơ quan chức năng.
Khai báo quanh co, che giấu thông tin.
Để khẩn trương truy vết, ngăn chặn dịch COVID-19, các phòng nghiệp vụ của Công an tỉnh Hải Dương.
Chia thành nhiều mũi trinh sát, phối hợp với lực lượng cảnh sát Lào để từng bước làm sáng tỏ lịch trình di chuyển của Tùng.
để khẩn trương truy vết ngăn chặn dịch covid mười chín các phòng nghiệp vụ của công an tỉnh hải dương

Nhân dân phường Hải Tân.
Thành phố Hải Dương. Cơ.
Quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hải Dương đã đọc lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Đào Duy Tùng.
Với hành vi mang tính nghiêm trọng gây nguy hiểm cho xã hội, làm ảnh hưởng đến an ninh trật tự.
Xâm phạm đến an toàn tính mạng, sức khỏe của cộng đồng và xã hội của Đào Duy Tùng.
Việc ra quyết định khởi tố và ra lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Đào Duy Tùng.
Thể hiện quyết tâm của Công an thành phố Hải Dương trong việc kiên quyết đấu tranh.
Xử lý nghiêm các vi phạm trong công tác phòng chống dịch COVID-19 nhằm giáo dục, răn đe, phòng ngừa chung.